Hơn 1.800 cán bộ, giáo viên, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2016-2017 tại ngôi trường mới khang trang hiện đại nhất thành phố Cảng hiện nay.
Dự khai giảng và chung vui với thầy trò nhà trường có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Lê Văn Thành, Thứ trưởng Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Vinh Hiển.
Trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú được xây dựng tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Có vốn đầu tư 350 tỷ đồng, được xây dựng mới trên diện tích hơn 42 m hai.
Đây là ngôi trường khang trang hiện đại nhất của Hải Phòng hiện nay.
Việc khẩn trương hoàn thành công trình đưa vào sử dụng trong năm học mới đã thể hiện sự quan tâm.
Chăm lo của lãnh đạo thành phố với công tác đào tạo, bồi dưỡng học sinh giỏi.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao cho thành phố và đất nước.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa qua, 100% học sinh của trường thi đỗ tốt nghiệp.
Năm học 2016-2017, trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú có quy mô 1.639 học sinh.
Tăng thêm một lớp chuyên tiếng Nhật với 35 học sinh so với năm học trước.
Nhân dịp này, nhà trường khen thưởng các giáo viên học sinh đạt thành tích xuất sắc trong năm học qua.